Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, khu vực Bắc Bộ trời rét về đêm nay và sáng.
Vùng núi có nơi dưới 17 độ C, trong khi đó tại Tây Nguyên và Nam Bộ chiều tối và đêm có mưa rào và dông.
Đề phòng khả năng xảy ra thời tiết nguy hiểm như tố lốc, mưa đá và gió giật mạnh.
Dự báo phía Tây Bắc Bộ nhiều mây, có mưa rào và dông vài nơi, trưa chiều giảm mây, trời nắng, gió nhẹ.
Sáng sớm và đêm trời rét, độ ẩm từ 65 đến 95%, nhiệt độ thấp nhất từ 18 đến 21 độ C, có nơi dưới 17 độ C, cao nhất 22 đến 25 độ C.
Riêng khu vực Tây Bắc từ 25 đến 27 độ C, có nơi trên 27 độ C.
Phía Đông Bắc Bộ nhiều mây, có mưa vài nơi, trưa chiều giảm mây hửng nắng, gió Đông Bắc đến Đông cấp 2, cấp 3, độ ẩm từ 60.
Nhiệt độ thấp nhất từ 18 đến 21 độ, vùng núi có nơi dưới 17 độ, cao.
Từ 23 đến 26 độ. Thủ đô Hà Nội nhiều mây, có mưa vài nơi, trưa chiều giảm mây hửng nắng, gió đông bắc đến đông cấp 2, cấp 3, độ ẩm từ 62.
Nhiệt độ thấp nhất từ 19 đến 21 độ, cao nhất từ 24 đến 26 độ C.